Quả tên lửa đã rơi trúng trụ sở của Thủ tướng Yemen và nội các ở thành phố cảng miền Nam Aden, gây ra vụ nổ lớn làm rung chuyển thành phố. Vụ tấn công trên cũng đã khiến 18 người thiệt mạng, hầu hết trong số họ là những binh sĩ của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE làm nhiệm vụ bảo vệ trụ sở. Theo lực lượng an ninh cho biết, địa điểm trong vụ tấn công trên là khách.
Nơi mà giới chức cấp cao Yemen sử dụng làm căn cứ ở phía tây ngoại ô thành phố Aden. Thủ tướng Khaled Beha cùng với tất cả các bộ trưởng đều đã an toàn và được sơ tán đến nơi khác.
UAE sau đó đã lên án gay gắt vụ việc trên và cho rằng thủ phạm gây ra vụ tấn công chính là nhóm phiến quân Houthi.